Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết, từ đầu năm đến nay đã phân khai 80% nguồn vốn của Trung ương, khoảng hơn 51,6 tỷ đồng.
Để hỗ trợ bảo vệ và phát triển đất trồng lúa tại các huyện U Minh, Thới Bình, Trần Văn Thời và thành phố Cà Mau.
Phần kinh phí còn lại sau khi được Trung ương phân bổ, tỉnh sẽ bổ sung cho các địa phương còn lại.
Trong năm 2016, Trung ương chấp thuận hỗ trợ cho tỉnh Cà Mau 53 tỷ đồng để triển khai thực hiện chính sách quản lý, sử dụng đất trồng lúa.
Theo đó, toàn tỉnh có hơn 36.300 ha đất chuyên trồng lúa và hơn 28.200 ha đất trồng lúa khác được phân khai kinh doanh hỗ trợ nêu trên.
Cụ thể, đất chuyên trồng lúa sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng trên 1 hecta một năm, đất trồng lúa khác được hỗ trợ 500.000 đồng trên 1 hecta trên năm.